Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP là hiệp định thương mại tự do thế hệ mới chất lượng cao, khá toàn diện với mức độ cam kết sâu nhất từ trước tới nay.
Tại phiên họp tổ sáng nay, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đã có những giải đáp cụ thể về những băn khoăn của một số đại biểu về CPTPP và các văn kiện liên quan. Hiệp định CPTPP có 11 nước.

Tuy nhiên, có ý kiến băn khoăn về chênh lệch trình độ phát triển kinh tế nước ta với các nước thành viên của hiệp định còn khá lớn và cho rằng mặc dù hiệp định mang lại nhiều cơ hội, nhưng đi cùng theo đó là những rủi ro và thách thức đối với các lĩnh vực thương mại, dịch vụ, đầu tư, nông nghiệp, thu ngân sách.
tuy nhiên có ý kiến băn khoăn về tranh lệch trình độ phát triển kinh tế nước ta với các nước thành viên của hiệp định còn khá lớn và cho rằng mặc dù hiệp định mang lại nhiều cơ hội nhưng đi cùng theo đó là những rủi ro và thách thức đối với các nước thành viên của hiệp định